Ngay sau những ngày nghỉ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, trên công trường trang trại phong điện Tây Nguyên.
Xã Lia Giang, huyện Ea H'leo, tỉnh Đắk Lắk có hàng trăm công nhân đang chạy đua với thời gian.
Tranh thủ điều kiện thời tiết thuận lợi, đẩy nhanh tiến độ thi công các hạng mục.
Đưa công trình hoàn thành mục tiêu hòa lưới điện quốc gia vào quý 2 năm 2019.
Đây là công trình điện gió đầu tiên ở Tây Nguyên.
Dự án không chỉ góp phần giải quyết bài toán thiếu điện trong mùa khô.
Mà còn tạo thêm công ăn việc làm cho nhiều người dân địa phương.
Về thăm công trường thi công trụ móng tua bin điện gió số 9 tại thôn 4 xã Sliayang.
Huyện Ea H'leo, tỉnh Đắk Lắk, những ngày đầu năm mới Kỷ Hợi.
Chúng tôi nhận thấy không khí lao động trên công trường hết sức khẩn trương.
Phần lớn tua bin điện gió được thi công trên các đồi cao.
Nên việc đưa phương tiện nguyên vật liệu đến công trình gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt, thời tiết ở Tây Nguyên có 6 tháng mùa mưa.
Để hoàn thành một trụ móng của một tua bin.
Cần khoảng 1.700 tấn bê tông cốt thép.
Công nhân làm 3 ca một ngày trong thời gian hơn một tháng.
Để đẩy nhanh tiến độ cũng như là đảm bảo cái tiến độ bàn giao cho chủ đầu tư.
Thì phía tổng thầu chúng em cũng đã có những cái biện pháp về huy động máy móc.
Nhân lực tăng ca và hệ thống kỹ thuật chuyên môn cao.
Để cố gắng là hoàn thành dự án đưa vào vận hành cũng như là bàn giao cho chủ đầu tư.
Đúng theo như cái thời gian mà đã cam kết về tiến độ.
Trang trại phong điện Tây Nguyên là công trình điện gió đầu tiên ở Tây Nguyên.
Dự án do công ty cổ phần giải pháp năng lượng gió Herbre làm chủ đầu tư.
Triển khai qua ba giai đoạn từ năm 2017 đến năm 2022.
Với tổng công suất là 436 MW, nguồn vốn đầu tư cho dự án gần 13.000 tỷ đồng.
Dự kiến tháng 6 năm 2019, tất cả 12 tổ máy của giai đoạn 1 sẽ được hoàn thành.
Hòa lưới điện quốc gia với công suất 28,8 MW, sản lượng điện 108 triệu kWh một năm. Đối với giai đoạn 2, giai đoạn 3.
tỉnh đắk lắc là một trong những địa phương có nguồn năng lượng gió tốt và ổn định nhất việt nam

Là một trong những địa phương có nguồn năng lượng gió tốt và ổn định nhất Việt Nam.
Với sức gió đạt từ 7 đến 7,5 mét một giây. Với tốc độ gió như hiện tại, sau khi hoàn thành các tổ máy có thể hoạt động đạt công suất 100%.
Để thi công dự án điện gió, công ty cổ phần giải pháp năng lượng gió Herbre cũng đã sửa chữa.
Nâng cấp mở rộng, làm mới nhiều tuyến đường liên xã, đường vào rẫy cà phê của các hộ dân bị ảnh hưởng.
Dự án cũng tạo thêm công ăn việc làm cho nhiều người dân địa phương. Chúng tôi cũng đã cho 9 nhà đầu tư khảo sát với cái dự kiến cái tổng công suất là khoảng hơn 1.300 MW. Và hiện nay thì đối với những dự án mà ngoài cái vùng được quy hoạch thì chúng tôi cũng đang tiếp tục là lựa chọn các cái nhà đầu tư để cho khảo sát với cái dự kiến khoảng 1.000 MW.
Phát triển nguồn năng lượng tái tạo từ sức gió, năng lượng mặt trời.
Là hướng đi mới nhiều tiềm năng tại tỉnh Đắk Lắk.
Góp phần giải quyết bài toán thiếu điện trong mùa khô.
Và đặc biệt hơn khi Bộ Công Thương đã quyết định loại bỏ.
Dừng các dự án thủy điện không hiệu quả và tác động tiêu cực đến môi trường tự nhiên ở Tây Nguyên.